Thưa quý vị, mưa nhỏ mưa phùn vẫn duy trì tại miền Bắc và thủ đô Hà Nội trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Sáng sớm nay trời rét, nhiệt độ 17 đến 19 độ, còn cao nhất trong ngày thì cũng chỉ tăng lên mức là 20 đến 22 độ.
Ngày thứ bảy cuối tuần vừa mưa vừa rét và lại cả nồm ẩm, không phù hợp để chúng ta dọn dẹp nhà cửa hay là có các hoạt động vui chơi giải trí ở ngoài trời.
Vâng, trái ngược với Bắc Bộ thì Nam Bộ đón ngày nghỉ cuối tuần trong thời tiết nắng và nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể lên tới 37 độ C và thời tiết thì không thuận lợi cho việc sinh hoạt thường nhật và lưu thông.
Tuy nhiên thì quý vị đừng quên các vật dụng chống nắng tiện ích để có thể bảo vệ làn da.